Trong ngày 25 tháng 11, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã cho gia đình bảo lãnh tại ngoại.
Đối với đối tượng Đỗ Phước Sang, 35 tuổi, ngụ ở xã Tân Dương, huyện Lai Vung.
Đang trong quá trình điều tra về hành vi vô ý gây chết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 11, Sang cùng vợ đến nhà người bạn uống bia.
Sau đó vợ Sang về trước và cùng hai con nhỏ 5 và 12 tuổi lên gác ngủ, còn Sang ở lại nhậu.
Đến khuya, Sang về đến nhà là tiệm tạp hóa ở xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Khoảng một tiếng sau xảy ra vụ cháy làm vợ và hai con của Sang tử vong, còn Sang bị bỏng nặng ở chân.
Sau 2 ngày điều trị, tối ngày 24 tháng 11, Sang được bác sĩ cho xuất viện.
Cơ quan điều tra đã lấy lời khai, bước đầu Sang thừa nhận đã gây ra vụ cháy khiến vợ và hai con tử vong.
Theo lời khai ban đầu, khuya hôm xảy ra vụ việc, Sang đi nhậu về đến nhà do bực tức cá nhân.
Sang đã đập phá đồ đạc, trong đó có bình ga mini phát nổ gây cháy.
Khi xảy ra cháy, Sang đã cố gắng dập lửa và cứu vợ con nhưng bất thành.